Để hạn chế số ca nhiễm mới, không chỉ riêng Đà Nẵng, hiện tại tất cả các bệnh viện, cơ sở y tế trên cả nước đều đồng loạt tăng cường các biện pháp phòng dịch.
Sàng lọc phân luồng bệnh nhân từ khâu tiếp nhận, tổ chức phân lập, khai báo y tế cho tất cả các bệnh nhân cũng như người nhà bệnh nhân ra vào bệnh viện.
Ngay từ cổng vào, các bệnh viện và các cơ sở khám chữa bệnh đều tăng cường biện pháp kiểm soát lây nhiễm, tăng cường tầm soát và chỉ định xét nghiệm SARS-CoV-2.
Đối với bệnh nhân và nhân viên y tế có biểu hiện nghi ngờ, kể cả trường hợp có tiền sử dịch tễ chưa rõ ràng để phát hiện sớm ca bệnh, cách ly kịp thời.
Tất cả người đến cơ sở khám chữa bệnh đều bắt buộc vệ sinh tay, mang khẩu trang, kiểm tra thân nhiệt, thực hiện tờ khai y tế.
Việc làm này đang nhận được sự đồng tình hưởng ứng từ phía người dân.
Thứ nhất là đeo khẩu trang, hai nữa là rửa tay vệ sinh sạch sẽ, cái đó là bảo vệ an toàn, thứ hai nữa là để khỏi ảnh hưởng đến cộng đồng. Cần thiết.
Phần lớn các địa phương đều đã kích hoạt toàn bộ hệ thống phòng chống dịch trên địa bàn.
Cùng với việc tổ chức giám sát trên diện rộng để phát hiện nguồn lây, tất cả cơ sở khám chữa bệnh sẽ tăng cường phân luồng sàng lọc thông qua khai báo y tế để phát hiện người đến từ vùng dịch. Tất cả các cái đơn vị thuộc ngành y tế phải làm sao mà triển khai kích hoạt lại tất cả hoạt động phòng chống dịch.
Cơ sở y tế cũng phải có những cái khu cách ly để khi cần chuyển những bệnh nhân có nghi ngờ vô để chúng ta tiếp tục chúng ta theo dõi các cái triệu chứng và làm xét nghiệm khi có chỉ định. Số ca mắc mới COVID-19 vẫn không ngừng gia tăng.
Trung thực trong khai báo y tế, chủ động phối hợp với ngành y tế để phòng chống dịch là trách nhiệm của mỗi người dân.